Ngày 19 tháng 9, tỉnh Lạng Sơn tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trong khuôn khổ ngày hội, cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đã được tổ chức.
Thu hút 50 mô hình ý tưởng sáng tạo của các đơn vị cá nhân ở các địa phương trong tỉnh.
Diễn đàn học nghề và khởi nghiệp đã thu hút hàng trăm học sinh sinh viên đến từ các cơ sở.
Giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn tỉnh tham gia. Ngày hội còn tổ chức hội trại trưng bày những.
Sản phẩm nông sản đặc trưng ở mỗi địa phương trong tỉnh như Na Chi Lăng, Hồng Bảo Lâm.
Bánh chưng đen Bắc Sơn. Cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo có 50 mô hình ý tưởng sáng tạo.
Của các đơn vị cá nhân ở các địa phương trong tỉnh tham gia. Qua chấm điểm thi sơ khảo.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 6 ý tưởng trên nhiều lĩnh vực có khả năng ứng dụng và thực tiễn.
Điển hình như dự án sản phẩm xà phòng hoa hồi, một số món ăn chế biến từ khoai lang.
Bún Ngô Đình Lập. Ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba và hai giải khuyến.
Khích cho các tập thể cá nhân tham gia cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo.